Thưa quý vị và các bạn, Cồn Cỏ, đảo tiền tiêu của Tổ quốc, được đánh giá là một trong những đảo có hệ sinh thái rạn san hô và đa dạng sinh học cao nhất trong cả nước.
Ngư trường Cồn Cỏ rộng lớn đem lại nguồn tài nguyên thủy hải sản dồi dào. Từ dưới đáy đại dương, hệ sinh thái biển của Cồn Cỏ đang có sự phát triển và phục hồi hiệu quả. Với vị trí đặc biệt, Cồn Cỏ mang trong mình nhiều giá trị.

thưa quý vị và các bạn cồn cỏ đảm giá là một trong những đảo có hề sinh thải ràng san hô và đa dạng sinh học cao nhất trong cả nước
thưa quý vị và các bạn cồn cỏ đảm giá là một trong những đảo có hề sinh thải ràng san hô và đa dạng sinh học cao nhất trong cả nước